Liên tiếp trong thời gian qua đã xảy ra không ít những vụ tai nạn thương tâm từ việc nổ bình ga mini.
Thế nhưng việc tái sử dụng xăng chiết ga lén lút bất hợp pháp vẫn cứ diễn ra, đe dọa đến tính mạng của người tiêu dùng.
Còn người tiêu dùng thì vì nhiều lý do khác nhau nên vẫn còn khá chủ quan.
Bình ga mini, những bình ga 30, không địa chỉ, không thông số kỹ thuật, không rõ nguồn gốc ga.
Nhưng lại được sử dụng rộng rãi, tràn lan ở khắp mọi nơi.
Từ quán ăn, trên bàn tiệc, đến hộ gia đình, loại ga này được sử dụng khá phổ biến.
Nhưng phần lớn là người dùng ít quan tâm đến hậu quả đằng sau đó.
Vừa nhỏ gọn, dễ đổi, giá lại rẻ.
Chỉ từ 7 đến 8 nghìn đồng cho một lần đi đổi ga, nên khó trách nó là sự lựa chọn của nhiều người.
Nhất là công nhân, sinh viên trong các khu nhà trọ.
Cũng lo sợ tại vì đôi khi ga nó bị xì ra cũng có.
Rồi cũng có những trường hợp trong quá trình mình vừa nấu.
Thì của nó cũng phật lên cũng có.
Tại vì do nhu cầu sử dụng mình cần thì mình đi đổi mình về mình xài, mình dùng.
Khuyến cáo nhân dân đừng có xài nhưng mà thấy dân vẫn xài thôi.
Chẳng có, thôi thôi cứ ai xấu số thì bị thôi chứ biết sao được.
Theo quy định, những bình ga mini chỉ được phép sử dụng một lần.
Tuy nhiên, nhiều hộ dân vì chạy theo lợi nhuận đã tiến hành tô sơn.
Làm mới những bình ga đã cũ kỹ, xỉ xét để tái sử dụng nhiều lần.
Việc san chiết ga trái phép cũng đang diễn ra ở nhiều nơi.
Bất chấp quy định của pháp luật, còn người dùng thì dù biết nguy hiểm.
Nhưng vì sự chủ quan hoặc vì điều kiện kinh tế nên vẫn cứ lựa chọn.
Bình ga mini mà mình xài một lần thì an toàn nhất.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
Nên là cũng đáng ngại là nhiều khi mình cũng sợ nó gây ra cháy nổ.
Hành vi sang chiết ga mini trái phép có thể bị phạt tiền từ 20 đến 30 triệu đồng.
Cơ quan chức năng cần quản lý chặt chẽ, kiểm tra thường xuyên các cơ sở mua bán bình ga mini.
Ngăn chặn kịp thời hành vi sang chiết ga trái phép.
Tuyên truyền rộng rãi trong nhân dân mức độ nguy hiểm, rủi ro khi tiến hành tái sử dụng bình ga mini.